Mô hình tổ Covid cộng đồng được triển khai trên cả nước từ những ngày dịch bệnh Covid-19 mới xâm nhập vào Việt Nam.
Và được xem là cánh tay nối dài, hỗ trợ đắc lực cùng với các lực lượng khác, góp phần không nhỏ trong thành công của công tác phòng chống dịch bệnh suốt thời gian qua.
Và trong đợt dịch lần này, ngay sau khi có những diễn biến mới, các tổ Covid cộng đồng của thành phố Hà Nội đã nhanh chóng kích hoạt và tăng cường hoạt động.
Kịp thời đáp ứng công tác tuyên truyền và yêu cầu khác của công tác phòng chống dịch hiện nay.
Gia đình bà Nguyễn Thị Quý ở khu nhà trọ cho thuê với hơn 10 phòng, có sự biến động về người đến thuê trọ, học tập và làm việc.
Vì vậy, tổ Covid cộng đồng của phường Mỹ Đình 1 thường xuyên đến tuyên truyền về công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là việc kịp thời khai báo, cung cấp thông tin khi có người thuê mới đến hoặc những người thuê trọ đi ra khỏi thành phố Hà Nội và trở về.
Mới lại nói chung là các bạn ấy bây giờ đều có ý thức hết rồi.
Cho nên là tự các bạn ấy cũng phải giữ cái phong trào chung thôi.
An ninh này thì là tớ thấy tốt, ổn. Vì là tổ dân phố này người ta cũng đi, người ta nhắc nhở thường xuyên mà.
Ngay sau khi có những diễn biến mới của tình hình dịch bệnh, 15 tổ Covid cộng đồng của phường Mỹ Đình 1 đã nhanh chóng được kích hoạt và tăng cường hoạt động.
Mỗi tổ có khoảng 20 thành viên, trong đó cán bộ công an cơ sở là tổ trưởng, đã đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, hiện nay các tổ này đang thực hiện quyết liệt việc ra soát và quản lý chặt chẽ những người trở về từ vùng dịch.
Tổ Covid này thì luôn luôn ứng trực trong vòng 24 trên.
Khi có sự việc đột xuất thì sẽ được huy động tất cả mọi người qua công tác nắm tình hình địa bàn.
Cũng như phối hợp với tổ dân phố, các ban ngành đoàn thể, tổ Covid cộng đồng sẽ tiến hành kiểm tra.
Các liên quan đến tất cả các thông báo của Ủy ban nhân dân thành phố, Ủy ban nhân dân quận, nhân dân phường.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Rà soát từng hộ gia đình, điều tra xem xét các tình hình những người nhập cư về địa phương.
Để rà soát kịp thời báo cáo với Ủy ban nhân dân phường cùng với bên trạm y tế để tổ chức rà soát các đối tượng.
Vùng dịch về, trong đó là thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Giang và các tỉnh lân cận khác mà trong vùng dịch.
Tổ Covid cộng đồng hoạt động trên tinh thần tình nguyện.
Các thành viên tham gia tổ dù có nhiều người lớn tuổi, song luôn nhiệt tình, trách nhiệm, sẵn sàng hỗ trợ công tác phòng chống dịch và phản ứng nhanh với mọi tình huống bất ngờ của dịch bệnh. Đã là chống dịch như chúng.
và phản ứng nhanh với mọi tình huống bất ngờ của dịch bệnh
Chúng tôi động viên nhau cố gắng để làm sao nắm được chắc tình hình.
Cái quan trọng nhất là nắm bắt được và thông báo kịp thời.
Hiệu quả của tổ Covid cộng đồng đã được thể hiện rõ qua những đợt dịch trước đây.
Và trong đợt dịch lần này, hàng trăm nghìn tổ Covid cộng đồng trên cả nước.
Đã và đang tiếp tục phát huy tốt vai trò kiểm tra, giám sát, tuyên truyền.
Tổ Covid cộng đồng cũng là cái cánh tay nối dài giúp chúng tôi rất nhiều trong các mảng công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi đều có cái đề xuất.
Khen thưởng đối với những tổ Covid cộng đồng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng quan tâm thì vừa rồi cũng đã hoàn thành cái việc tiêm phòng vắc xin covid cho gần 600 thành viên.
Có thể nói tổ Covid cộng đồng là một vũ khí độc đáo trong công tác phòng chống dịch của Việt Nam.
Thể hiện vai trò sức mạnh của nhân dân trong cuộc chiến chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tạo nên sức mạnh của khối đoàn kết dân tộc với quyết tâm cao thực hiện thắng lợi mục tiêu kép.